Nhằm bảo tồn, phát triển và sử dụng bền vững tài nguyên đa dạng hóa sinh học về nguồn gen, loài sinh vật và hệ sinh thái.
Tỉnh Hà Tĩnh đã quyết định chi 60 tỷ đồng để quy hoạch bảo tồn đa dạng hóa sinh học đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Tổng kinh phí thực hiện để bảo tồn đa dạng hóa sinh học là 60 tỷ đồng, trong đó giai đoạn 1 từ năm 2018 đến năm 2020 là 9,5 tỷ đồng.
Giai đoạn 2 từ năm 2021 đến năm 2030 là 50,5 tỷ đồng từ nguồn kinh phí nhà nước.
Theo thống kê, hiện nay tỉnh Hà Tĩnh có 218 ha rừng tự nhiên và 95 ha rừng trồng.
Hà Tĩnh hiện có vườn quốc gia Vũ Quang, khu bảo tồn thiên nhiên Kẻ Gỗ với 5.300 loài sinh vật.
Trong đó có hơn 2.990 loài thực vật bậc cao, 213 loài thực vật bậc thấp, hơn 1.090 loài thực vật có xương sống.
Nhiều loại động thực vật đặc hữu quý hiếm như voi, sao la, mang lớn, gà lôi Hà Tĩnh, cá sao Vũ Quang đang cần được bảo tồn nguồn gen.